hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bởi cơn bão số 9, mưa lớn cùng với gió mạnh đã làm tốc một số mái nhà của người dân và trụ sở cơ quan. Theo thông tin mới nhất, tại đảo Lý Sơn đã đo được gió mạnh cấp 10, giật cấp 12, tại Hoài Nhơn đo được gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Vào lúc 8 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc, 109,6 độ Kinh Đông, cách Đà Nẵng khoảng 195 km, cách Quảng Nam 125 km, cách Quảng Ngãi 85 km, cách Bình Định 112 km và cách Phú Yên 190 km.
Sức gió mạnh nhất là cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Vào lúc 7 rưỡi sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã trực tiếp đi kiểm tra công tác ứng phó với bão số 9.
Và sơ tán người dân tại thành phố Đà Nẵng.
Trong khu sơ tán tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng.
Phó Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương cung cấp đủ lương thực và nước uống cho người dân tại các điểm sơ tán.
Đồng thời lưu ý các lực lượng đặc biệt quan tâm đến việc bảo đảm an toàn cho các điểm sơ tán.
Nhất là các công trình có mảng tường kính lớn rất dễ bị gió giật vỡ gây nguy hiểm.
Và lúc này thì tình hình tại Đà Nẵng như thế nào?
Chúng ta sẽ tiếp tục gặp lại phóng viên Thùy Linh đang có mặt tại Đà Nẵng.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tôi đang có mặt tại.
Trong sáng ngày hôm nay thì Đà Nẵng đã bắt đầu có gió giật mạnh cấp 3 và mưa lớn theo từng đợt.
Và người dân đã hạn chế ra ngoài để đảm bảo an toàn.
Hiện tại thì thành phố vẫn chưa có thiệt hại do cơn bão số 9 gây ra.
Đối với phương tiện tàu thuyền, sáng nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã kêu gọi 1.240 tàu.
Với hơn 7.000 lao động vào nơi tránh trú an toàn.
Còn hai tàu cá với 17 lao động đang hoạt động ở khu vực Nam Biển Đông của tỉnh Cà Mau.
Chính quyền thành phố cũng đã sơ tán hơn 91.
Người đến các tòa nhà kiên cố để tránh trú an toàn.
Theo thông tin từ Sở Chỉ huy Tiền phương ứng phó với cơn bão số 9 đặt tại thành phố Đà Nẵng.
Ở đây lực lượng chức năng vẫn đang tích cực triển khai các phương án để tiếp cận.
Tìm kiếm cứu nạn hai tàu thuyền tại Bình Định đang mất liên lạc.
Và kiên quyết kêu gọi 46 tàu thuyền ở Bình Định đang trong vùng nguy hiểm đến khu vực an toàn.
Vâng, cảm ơn phóng viên Thùy Linh.
Còn tại Thừa Thiên Huế.
Thì lúc này đã có những khu vực có lượng mưa lên tới trên 300 mm.
Chúng tôi đã kết nối điện thoại với phóng viên Hồng Nhung đang có mặt tại Thừa Thiên Huế để thông tin chi tiết.
Xin chào phóng viên Hồng Nhung ạ.
Xin chị cho biết thông tin chi tiết về tình hình mưa lũ tại Thừa Thiên Huế lúc này như thế nào ạ?
Xin chào phóng viên Hồng Nhung, chị có nghe rõ không ạ?
Dạ vâng, em nghe rõ ạ. Vâng.
Xin chị cho biết tình hình cụ thể về mưa bão tại Thừa Thiên Huế lúc này như thế nào ạ?
Và vâng, thưa chị thì.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 thì bắt đầu từ rạng sáng ngày hôm nay.
Thì tại Thừa Thiên Huế đã có mưa vừa đến mưa rất to, gió rít và giật mạnh từng cơn.
Và đường phố lúc này thì cũng đã rất vắng vẻ.
Điều này đã cho thấy người dân đã chấp hành nghiêm túc lệnh hạn chế ra đường.
Từ 21 giờ ngày 27 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Trước những mức độ nghiêm trọng do cơn bão số 9 có thể gây ra.
Thì sau khi hoàn tất việc di dời và sơ tán hơn 19.000 hộ dân.
Với gần 65.000 người ở các vùng nguy hiểm đến nơi kiên cố để tránh cơn bão số 9.
Thì hiện nay ở tại các địa bàn cơ sở.
Thì lực lượng công an vẫn đang tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Cũng như các lực lượng khác tích cực bám địa bàn, liên tục theo dõi.
Nắm tình hình mưa bão để sẵn sàng hỗ trợ cho người dân khi cần.
Còn trên tuyến quốc lộ 1A thì thuộc địa bàn huyện Phú Lộc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh cũng như là lực lượng cảnh sát giao thông.
Của công an huyện Phú Lộc đang túc trực 24 trên 24 giờ để điều tiết phương tiện.
Không cho các phương tiện di chuyển vào khu vực có bão cho đến khi bão tan.
Do vậy thì lượng phương tiện tạm dừng khá nhiều ở khu vực thị trấn Lăng Cô và trên đường tránh Huế.
Vâng, xin cảm ơn phóng viên Hồng Nhung.
Như vậy là hiện tại thì các phương án để chủ động ứng phó với cơn bão số 9.
Đang được chính quyền và các lực lượng chức năng ở các địa phương đang triển khai rất quyết liệt.
Và thưa quý vị, theo báo cáo nhanh của Ban phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Quảng Ngãi đã có một người thiệt mạng và một người bị thương.
Chúng tôi kết nối với phóng viên Thành Sự.
Xin chào anh Ngày Sự ạ, anh có thể chia sẻ thông tin chi tiết về thiệt hại ban đầu do bão số 9 tại Quảng Ngãi được không ạ?
Thưa quý vị, do tín hiệu không được tốt nên chúng tôi sẽ quay trở lại với tình hình ở Quảng Ngãi sau.
Còn bây giờ chúng ta sẽ gặp lại phóng viên Ngọc Lũy để cập nhật tình hình tại Quảng Nam lúc này ạ.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Tôi đang có mặt tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hiện tại thì tại đây đang có gió rất to, rít từng cơn khiến cho nhiều cây cối bị ngã đổ.
Nhiều đường dây điện cũng đã bị đứt và rơi xuống đường.
Theo như ghi nhận của chúng tôi thì đến thời điểm hiện tại vẫn còn một vài người dân đang di chuyển trên đường.
Điều này là hết sức nguy hiểm trong thời điểm cơn bão đang tiến vào đất liền.
Hiện tại thì bão số 9 còn cách Quảng Nam khoảng 100 km với sức gió mạnh cấp 11, 12, 13, giật cấp 15.
Người dân cần hết sức lưu ý và tuân thủ nghiêm lệnh cấm ra khỏi đường để bảo vệ tài sản và tính mạng của chính mình.
Phóng viên Ngọc Lũy và ngay lúc này, thưa quý vị, chúng tôi đã kết nối được điện thoại với phóng viên Thành Sự đang có mặt tại Quảng Ngãi.
Xin chào anh Thành Sự ạ.
Anh Thành Sự, anh có thể cho biết thông tin chi tiết tình hình mưa bão tại Quảng Ngãi lúc này như thế nào được không ạ?
Vâng, thì đến lúc này tại tỉnh Quảng Ngãi thì gió giật mạnh cấp 11.
Trong khi đó thì tại huyện đảo Lý Sơn từ tối hôm qua đến nay là địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 9.
Thì hiện nay gió rất mạnh, sóng từ 5 đến 7 mét.
Và thiệt hại ban đầu tại huyện đảo Lý Sơn thì có gây ra hàng chục nhà bị tốc mái. Bên cạnh đó là các trụ sở cơ quan, nhà thi đấu, trung tâm thể thao văn hóa và trụ sở cơ quan thi hành án của huyện hiện nay cũng đã bị hư hỏng nặng. Bên cạnh đó thì huyện Lý Sơn cũng như nhiều huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.

Tin tiếp theo về diễn biến đường đi của cơn bão cũng như công tác ứng phó, mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi trong bản tin phát sóng vào lúc 10 giờ 15 phút trên kênh INTV.